Vâng thưa quý vị, từ 6 giờ sáng nay ngày 8 tháng 9, các chốt kiểm dịch COVID-19 phân vùng của thành phố Hà Nội đã triển khai kiểm soát chặt người và phương tiện lưu thông ra vào vùng 1.
Theo mẫu giấy đi đường mới kết hợp vẫn sử dụng với giấy đi đường cũ đã cấp, tiến tới khi đủ điều kiện sẽ nhập hai loại giấy làm một.
Tình hình giao thông tại các chốt kiểm soát dịch bệnh sáng nay như thế nào? Việc triển khai kiểm tra theo mẫu mới đang được thực hiện ra sao?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ghi nhận mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện trong sáng ngày hôm nay.
Tại chốt kiểm soát nằm trên đường Cầu Diễn, quốc lộ 32, quận Bắc Từ Liêm, Hà Nội.
Lượng phương tiện từ vùng xanh, vùng vàng hướng vào vùng đỏ gia tăng nhưng không xảy ra tình trạng ùn tắc.
Giao thông ổn định thuận lợi, lực lượng chức năng bố trí kiểm tra 100% phương tiện qua chốt.
So với những ngày hôm trước thì ngày hôm nay em cảm thấy tham gia giao thông nó thoáng hơn rất nhiều ạ. Không bị tắc đường nữa. Hôm nay thì cái ngày đầu tiên sử dụng cái mẫu giấy đường mới đúng không? Thì
hôm nay thì cái ngày đầu tiên sử dụng cái mẫu giấy đường mới đúng không

Để đảm bảo chống ùn tắc tại những khu vực từ vùng 2 vào vùng 1 thì các lực lượng chức năng đã tăng cường lực lượng tại những cái chốt trọng điểm.
Đặc biệt là bố trí những tổ công tác là phân luồng từ xa để đảm bảo cho người dân đi lại một cách thuận lợi, an toàn.
Do vậy là cái tình trạng ùn tắc đã không xuất hiện tại những khu vực giáp ranh giữa các vùng.
Chúng tôi đã tiến hành là tăng cường ngay lực lượng để chia nhỏ các cái luồng phương tiện để giảm tải trên các cái chốt kiểm soát.
Chúng tôi dùng các cái xe.
Của tuần tra kiểm soát để chúng tôi nhắc người dân là từ xa là cầm sẵn giấy đi đường trên tay để khi đến chốt lực lượng thì chúng tôi lực lượng chức năng kiểm tra rất nhanh và tạo điều kiện cho người dân đi để không tập trung quá đông tại chốt kiểm soát.
Theo thông tin mới nhất từ Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội, trước mắt tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp và giấy cấp mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.

Điều chỉnh đến hiệu quả thực tiễn thì mới nhập hai loại giấy thành một, chỉ phạt người ra đường không thuộc các trường hợp theo quy định của chỉ thị 16.
Theo ghi nhận thực tế cho thấy, trong buổi sáng hôm nay, người dân tại các chốt kiểm soát dịch bệnh sử dụng cả hai mẫu mới và cũ.
Đồng thời, qua quá trình kiểm tra tại các chốt, lực lượng chức năng cũng tăng cường công tác tuyên truyền trong việc sử dụng mẫu giấy đi đường mới.
Chúng tôi cũng kiểm soát những phân loại những người theo các cái nhóm, các phương tiện theo các nhóm, thế là những người.
Những nhóm nào mà thuộc nhóm 1 do thủ trưởng cơ quan cấp thì chúng tôi nếu mà sắp hết hạn thì chúng tôi cũng nhắc.
Còn những nhóm nào thuộc do các lực lượng chức năng cấp thì chúng tôi cũng khuyến cáo người dân là phải gửi nhanh những thông tin, những dữ liệu đến để cho cơ quan chức năng để phục vụ cho cái việc mà cấp cái giấy đi đường.
Để phục vụ công tác cho kiểm soát lực lượng chức năng được thuận tiện hơn.
Thuận lợi hơn.
Lực lượng chức năng khuyến cáo người dân được cấp giấy đi đường, được phép đi từ vùng này sang vùng khác.
nhưng phải đúng điểm đến. Lực lượng chức năng sẽ xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm ra ngoài khi không thực sự cần thiết.
Nhằm đảm bảo ai ở đâu thì ở đó, người ở vùng nào thì ở vùng đó, để ngăn chặn nguồn lây lan, thu hẹp vùng đỏ, dập dịch trong thời gian sớm nhất.